các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào ngày 16 tháng 1, Nguyễn Quốc Trọng kể cho anh ruột là Nguyễn Văn Sơn về việc mâu thuẫn giữa Trọng với một thiếu niên tên Tấn.
Sơn gọi điện cho 10 đối tượng khác đi tìm Tấn giải quyết mâu thuẫn cho em trai.
Khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, nhóm của Sơn chở nhau bằng xe máy đến xã Phước Tỉnh tìm Tấn.
Trên đường đi, các đối tượng gặp Nguyễn Thành Danh và hai người bạn.
Nhóm của Sơn lao xe lên chặn lại, làm Danh ngã xuống đất và bị xe máy đè lên người.
Các đối tượng dùng hung khí mang theo đâm chém nhiều nhát khiến Danh bị thương tích 38% sức khỏe.
Tối qua, tại một căn hộ trung cư ở số 23 Trần Đình Đàn, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt quả tang hai chị em đối tượng Phan Xuân Nhi, 20 tuổi và Phan Xuân Nhị, 21 tuổi, cùng trú tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Đang có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một lượng lớn hồng phiến, ketamin và thuốc lắc.
Do không có công ăn việc làm lại thích ăn chơi đàn đúm, hai chị em Nhi và Nhị sớm bỏ nhà ra thuê trọ ở riêng.
Trong thời gian ăn chơi, Nhi có quen biết số đối tượng mua bán ma túy ngoài xã hội và được giới thiệu lấy ma túy về để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Cùng chơi với chị em Nhi có Ngô Văn Nhân, 18 tuổi, trú tại phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu.
Để có tiền sử dụng ma túy và tiêu xài, Nhân đề nghị được tham gia mua bán ma túy cùng chị em Nhi.
Khám xét khẩn cấp căn hộ Nhi thuê, công an quận Hải Châu thu giữ 113 viên hồng phiến, 14 viên thuốc lắc và hơn 150 gram ma túy đá.
Thời điểm kiểm tra, cơ quan công an cũng phát hiện ba nam nữ thanh niên ở cùng phòng trọ. Kiểm tra nhanh, các đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Một đám cháy đã bùng phát tại nhà của một hộ dân đang hàn sắt ở tổ 15 thôn Trung Hiệp, xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Sau đó nhanh chóng lan rộng qua bốn căn nhà bên cạnh.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào thời điểm thời tiết hanh khô cùng với nhiều vật dụng dễ cháy đã thiêu rụi toàn bộ 5 căn nhà liền kề.
Vào trưa nay, ông Lê Nguyên Hoàng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng đã xác nhận thông tin về vụ hỏa hoạn này.
Đến 12 giờ trưa nay, lực lượng chức năng địa phương phối hợp cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Lâm Đồng cơ bản không chế đám cháy, không cho lan rộng.
Thiệt hại ban đầu ước tính 3 đến 5 gian nhà tiền chế liền kề, hầu hết các vật dụng trong nhà bị thiêu rụi, rất may là không có thiệt hại về người.
Hiện địa phương đang khẩn trương xác minh và thống kê thiệt hại để có hướng hỗ trợ cho người dân.
Theo thông tin ban đầu thì đám cháy bùng lên vào khoảng 10 giờ sáng.
Tại hiện trường, đồ đạc trong các căn nhà này bao gồm chủ yếu trưng bày và bán các sản phẩm dành cho Phật tử, vàng mã, toàn là những vật liệu dễ cháy nên lửa bén rất nhanh, thiêu rụi toàn bộ.
Thưa quý vị, với việc Nghị định số 136 của Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chính thức đi vào thực tế.
Đã cụ thể hóa và xác định rất rõ ràng vai trò của chính quyền địa phương, cấp xã, phường, thị trấn trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Qua đó nâng cao được trách nhiệm trong công tác bảo đảm an toàn phòng chống cháy nổ từ cơ sở.
Và đây được xem là bước tiến lớn trong việc hình thành ý thức xây dựng và chuyên nghiệp hóa lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ ở địa phương.
Hàng hóa, nguyên liệu sản xuất bừa bãi, xếp từng đống gần các ổ điện.
Còn hệ thống điện thì được câu móc tạm bợ, chằng chịt, sát với hàng hóa và trần gỗ ép.
Lối thoát nạn thoát hiểm thì chật hẹp và xếp kín hàng hóa.
Dù đã liên tục được các lực lượng chức năng địa phương nhắc nhở, hướng dẫn.
Thế nhưng, những nguy cơ cháy nổ vẫn cứ tồn tại và liên tục phát sinh trong quá trình sản xuất.
Đây là những đặc điểm thường thấy ở những hộ sản xuất nhỏ lẻ.
Nhà ở kết hợp xưởng sản xuất tồn tại rất nhiều tại các làng nghề ở Hà Nội. Nhà mình nó rộng rãi, mình có những cái nơi để hàng thì mình để nó được ngăn nắp hoặc để quy định thì mình sẽ được ảnh hưởng của cái nguy cơ mình sẽ bị xác suất nó sẽ kém hơn. Nhưng mình do là cũng là nhà vẫn còn chật chội mà chỗ đi.

Trước đây, để đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ.
Chính quyền cấp xã, phường chỉ có thể nhắc nhở và hướng dẫn các hộ sản xuất.
Thế nhưng với việc Nghị định 136 của Chính phủ chính thức có hiệu lực.
Những hộ sản xuất kinh doanh kết hợp nhà ở không đảm bảo yêu cầu về phòng cháy chữa cháy như thế này.
Hoàn toàn có thể bị chính quyền địa phương phạt hành chính lên tới 20 triệu đồng.
Thậm chí đình chỉ sản xuất nếu tiềm ẩn quá nhiều nguy cơ cháy nổ.
Từ khi có cái nghị định 36 thì chúng tôi rất phấn khởi là gì?
Là thêm được.
Cái mạng lưới quản lý thêm được những đối tượng thực hiện chức năng quản lý nhà nước.
Rõ việc, rõ trách nhiệm đối với chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Từ cái việc là điều tra cơ bản sâu sát hơn, kỹ càng hơn và chính xác hơn.
Các cái cơ sở nằm trong khu dân cư, các cái hộ kinh doanh sản xuất.
Các cái hộ dân.
Từ đó thì có điều tra cơ bản tốt, có điều tra kỹ.
Có điều tra sâu.
Thì làm công tác quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ nó mới đạt hiệu quả cao.
Bởi vì theo cái phương châm 4 tại chỗ.
Lực lượng, phương tiện và hậu cần tại chỗ.
Thì công tác chỉ huy tại chỗ, bốn cái tại chỗ đó.
Khi xảy ra các sự cố cháy nổ.
Thì những cái việc mà tổ chức công tác chữa cháy.
Đối với các cái khu dân cư, đối với các cái làng nghề.
Đối với các hộ kinh doanh sản xuất.
Nó sẽ nhanh hơn, hiệu quả hơn.
Thực tế đã chứng minh công tác chữa cháy cứu nạn.
Thời điểm mới phát sinh ra cháy nổ.
Luôn đạt hiệu quả cao hơn so với khi đám cháy đã bùng phát.
Chính vì vậy, việc Nghị định 136 này đi vào thực tế.
Sẽ gắn rõ trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Nếu để xảy ra cháy nổ trên địa bàn.
Đồng thời góp phần mạnh mẽ trong việc xây dựng mạng lưới.
Trang cấp thiết bị và nâng cao hiệu quả.
Của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Lực lượng gần nhất, nắm rõ địa hình nhất.
Và có thể tiếp cận đám cháy nhanh nhất.
Khi mới xảy ra cháy nổ.
Thông tin liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa có công điện.
Gửi giám đốc các sở y tế tp hcm.
Thành phố Hải Phòng và tỉnh Gia Lai.
Báo cáo về việc điều tra đánh giá.
Kết luận nguyên nhân trường hợp tai biến nặng.
Sau tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Theo văn bản của Cục Y tế Dự phòng cho biết.
Đã nhận được một số thông tin về các trường hợp.
Phản ứng nặng sau tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Tại Hải Phòng, thành phố Hồ Chí Minh và Gia Lai.
Bộ Y tế yêu cầu ba cơ sở y tế.
Khẩn trương xác minh thông tin.
Lập hội đồng đánh giá tai biến vaccine.
Sau tiêm chủng, kết luận nguyên nhân.
Các trường hợp tai biến nặng sau tiêm.
Và triển khai các hoạt động theo quy định.
Được biết, các trường hợp gặp phản ứng này.
Đều đã ổn định.
Theo thông tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Đến cuối giờ chiều ngày 12 tháng 3.
Tổng cộng đã thực hiện tiêm vaccine ngừa covid mười.
Cho 5.248 người là cán bộ nhân viên y tế.
Đang trực tiếp điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Các nhân viên y tế thực hiện các nhiệm vụ.
Như lấy mẫu bệnh phẩm, xét nghiệm.
Truy vết thành viên các tổ covid mười chín cộng đồng.
Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn thành phố Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện nhiều nhóm thanh thiếu niên.
Sử dụng xe độ khung máy ống pô.
thường xuyên tiêm vaccine ngừa covid mười chín
Chạy thành đoàn, lạng lách, đánh võng, nẹt bô.
làm mất trật tự an toàn giao thông và mất trật tự công cộng.
Trước tình hình này, công an tp Huế đã thành lập tổ công tác đặc biệt.
Đẩy mạnh gia quân vừa mật phục vừa công khai để bắt xử lý.
Theo kế hoạch, tổ công tác đặc biệt công an thành phố Huế.
Gồm lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Được trang bị các công cụ hỗ trợ để làm nhiệm vụ.
Mỗi tuần, tổ công tác đặc biệt ra quân 3 đêm.
Thời gian từ 19 h đến 23 h.
Tập trung xử lý số thanh thiếu niên sử dụng xe độ.
Tụ tập chạy thành đoàn, lạng lách, đánh võng, nẹt bô.
Gây mất an ninh trật tự, nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đồng thời tổ công tác tuần tra kiểm soát địa bàn.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Trên lĩnh vực ma túy, hình sự.
Một số đối tượng chúng tôi đã xử lý.
Đưa về tuyên truyền ở đơn vị và cho cam đoan cam kết.
Việc tự khai và chúng tôi cũng tiến hành ghi lời khai.
Là mua cái loại bô này ở đâu và chế độ ở cơ sở nào.
Để báo cáo ban chỉ huy công an thành phố là có hướng chỉ đạo.
Để xử lý và các cái điểm sản xuất ống bô này.
Theo số liệu thống kê, từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố.
Huế đã lập biên bản xử lý 481 trường hợp lạng lách đánh võng.
Không có bộ phận giảm thanh, phạt tiền gần 500 triệu đồng.
Buộc tháo hàng trăm ống pô độ không có bộ phận giảm thanh.
Đảm bảo phương tiện đúng theo tiêu chuẩn kỹ thuật quy định.
Em thường tụ tập 6 người đi xe gắn máy có độ từ đường Từ Hà chạy vào Huế.
Lạng lách đánh võng nẹt bô.
Sau khi đội quan trật tự Huế bắt thì em.
Cảm thấy mình sai trái.
Lần sau em không tụ tập đua xe nữa.
Theo tôi thấy là các hành vi mà các em điều khiển xe mô tô.
Phương tiện là nẹt bô vì thăm chạy quá nhanh.
Theo tôi là mong là các cơ quan chức năng là phải xử nghiêm.
Tình trạng các em này để tránh các tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Đa phần số thanh thiếu niên tụ tập lạng lách đánh võng, nẹt bô.
Có độ tuổi từ 14 đến 18 tuổi.
Và có trình độ kiến thức về pháp luật còn hạn chế, lệch lạc.
Nhiều thanh thiếu niên đầu tư hàng chục triệu đồng.
Để độ xe làm cho âm thanh pô xe nổ thật to, phát lửa, phát sáng.
Thay đổi kết cấu xe, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Mất an toàn khi điều khiển phương tiện.
Chính vì vậy, gia đình, nhà trường và các cơ quan chức năng.
Tăng cường hơn nữa tuyên truyền giáo dục con em nhận thức đầy đủ hơn.
Về hành vi tụ tập lạng lách đánh võng nẹt bô là hành vi vi phạm pháp luật.
Gây nguy hiểm cho chính các em cũng như những người tham gia giao thông.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm đối với hành vi này.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh.
Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Hồng Ngọc.
Sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại số nhà 28, ngõ 65, đường Phạm Ngọc Thạch.
Phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái là đối tượng Nguyễn Khắc Phúc.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại khu 1, xã Minh Côi, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Trang A Chay, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Có.
Huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Ra quyết định truy nã về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và mua bán trẻ em.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.